Nga và Trung Quốc vừa phủ quyết nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về việc kêu gọi ngừng bắn 7 ngày ở thành phố Aleppo, miền Bắc Syria.
Moscow cho rằng cần có thời gian để Nga và Mỹ thương lượng và dự thảo này có thể sẽ cho phép phiến quân tái hợp lực lượng.
Venezuela cũng bỏ phiếu chống văn bản do Tây Ban Nha, Ai Cập và New Zealand đệ trình, trong khi Angola bỏ phiếu trắng.
Trước phiên bỏ phiếu, Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin nói rằng việc đưa bản dự thảo ra bỏ phiếu là vi phạm thủ tục làm việc của Hội đồng Bảo an.
Bởi văn kiện này chỉ có thể được bỏ phiếu vào sáng ngày mai theo quy định của Hội đồng Bảo an.
Theo ông Churkin, Hội đồng Bảo an cần thêm thời gian để xem xét những hoàn cảnh mới ở Syria và để đạt được sự đồng thuận về một nghị quyết.
Có thể giúp cải thiện tình hình nhân quyền tại quốc gia Trung Đông này, đặc biệt là ở Aleppo.